Tổng cục Thủy lợi vừa yêu cầu các tỉnh, thành phố tăng cường công tác bảo vệ an toàn các công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra cho sản xuất nông nghiệp, dân sinh.
Theo đó, các tỉnh, thành phố cần tăng cường tổ chức theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước đến hồ chứa thủy lợi để có phương án vận hành phù hợp.
Đặc biệt, tại các hồ chứa đã tích đầy nước, hồ chứa sung yếu và các hồ chứa đang thi công sửa chữa, nâng cấp.
Bên cạnh đó, chủ động hạ thấp mực nước các hồ chứa nước có cửa van xuống mức chủ động đón mưa lũ, bảo đảm an toàn công trình và không xả lũ bất thường, làm ảnh hưởng đến vùng hạ du.
Khoanh vùng cụ thể khu vực thấp trũng thường xuyên bị ngập lụt úng để có phương án ứng phó với ảnh hưởng của mưa lũ, tổ chức tiêu nước đệm và vận hành công trình tiêu úng khi có mưa lớn gây ngập lụt.